Sự kiện quy tụ hơn 100 cơ quan báo chí trung ương và địa phương, các cấp Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong đó có một khu vực trưng bày về lịch sử báo chí Việt Nam, 8 gian trưng bày đặc biệt.
12 gian trưng bày báo chí đặc sắc, phản ánh đời sống kinh tế, chính trị, văn hóa, xã hội, quốc phòng, an ninh, đối ngoại.
Lần đầu tiên có diễn đàn báo chí toàn quốc trong khuôn khổ chương trình.
Được diễn ra từ ngày 15 đến 17 tháng 3 năm 2024 trên tuyến đường Lê Lợi, phường Bến Nghé, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Báo chí Việt Nam tiên phong đổi mới vì sự nghiệp cách mạng của Đảng và nhân dân.
Hứa hẹn sẽ mang đến cho công chúng và các nhà báo nhiều sự kiện nghiệp vụ, văn hóa phong phú, có sức lôi cuốn.
Hội báo toàn quốc 2024, tiên phong vì sự nghiệp cách mạng.